Do mưa lụt đến sớm và kéo dài, thời tiết có nhiều diễn biến bất thường khiến diện tích cây trồng bị ngập úng.
Vì vậy đến thời điểm này, thời điểm gieo trồng vụ đông, tuy cơ bản là đã kết thúc nhưng bà con nông dân huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An mới chỉ trồng được 2.500 hecta cây trồng các loại, chỉ đạt 50% kế hoạch đề ra.
Được xem là vựa rau của huyện Nghi Lộc nhưng năm nay cánh đồng rau của xã Nghi Long.
Vẫn chưa đem lại nguồn thu nhập cho người nông dân. Triển khai sớm nhưng 25 hecta đã sản xuất giờ chỉ sót lại ít sào bầu đỏ cằn cỗi.
Giờ đây kế hoạch sản xuất 60 hectare rau màu chỉ mong thực hiện được một nửa.
Ông Nguyễn Hữu Trung, xóm 13 xã Nghi Trung có 6 sào đất màu trồng rau rất thuận lợi.
Nếu như mọi năm, thời điểm này bắp cải đã trải lá bàn thì năm nay toàn bộ diện tích này.
Vẫn đang bị bỏ hoang. Nói chung thì gia đình lôi cái giống sẵn sàng ở nhà rồi. Nhưng mà.
Chờ ngày đất rau đất khô chúng tôi ra đồng, toàn bộ nhân lực ra đồng đi mà vét nước rồi cày bừa rồi phân bón đi mà là ươm cây tại nương để mà cho kịp thời vụ đi mà cái hành lô vào hành đạt vào hiệu quả là đến ngày thu hoạch là gần tháng chạp Tết Nguyên đán đi mà ban vì cái giá tương đối vì.
So với thị trường, cạnh tranh thị trường. Theo tổng hợp của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Nghi Lộc.
Đến nay khi mà thời vụ gieo trồng của hầu hết các loại cây trồng đã hết thì toàn huyện Nghi Lộc mới chỉ trồng được 2.500 hectare cây trồng các loại.
Chỉ đạt 50% kế hoạch đề ra với 1.500 ha ngô, 437 ha lạc, 436 ha rau màu.
Trong đó hơn 1.000 hectare có khả năng không cho thu nhập.
Vụ đông năm nay, xã Nghi Trung đưa vào sản xuất 25 hectare lạc.
Dù được triển khai theo đúng quy trình kỹ thuật nhưng do ảnh hưởng của những đợt mưa vừa qua nên toàn bộ diện tích này không còn cho thu hoạch.
Do mưa lớn năm nay, thời tiết khắc nghiệt, đặc biệt là đợt mưa từ mùng 10 cho đến 14 tháng 9 và đợt thứ hai là từ 13 cho đến 15 tháng 10 năm 2000.
Thì đã làm ảnh hưởng.
Đến cây lạc, đặc biệt là trong thời gian ra hoa, thì hiện nay thì có thể nói rằng là lạc vụ đông đã mất trắng, không có thu hoạch.
Chỉ số sản xuất vụ đông đạt thấp một phần do thời tiết năm nay diễn biến bất thường.
Mưa lụt đến sớm, không chỉ mưa lớn mà các đợt mưa còn kéo dài nhiều ngày nên diện tích cây trồng bị ngập úng.
Giải pháp duy nhất hiện nay để tăng diện tích cây vụ đông.
Ủy ban nhân dân huyện Nghi Lộc chỉ đạo các địa phương khẩn trương đẩy nhanh tiến độ.
Gieo trồng những loại cây còn trong khung thời vụ.
Vào thời điểm này thì bắt đầu ít mưa dần và nó đã heo lên.
Tập trung chỉ đạo thì ngành nông nghiệp trong tập trung chỉ đạo và tham mưu để tập trung chỉ đạo cho các xã một đợt cuối cùng.
Đó là tập trung cao cho vấn đề tập trung phát triển rau màu từ nay đến Tết.
Đây là vấn đề tập trung cao.
Bằng các loại rau, rau ngắn ngày, rồi bắp cải, su hào đều phải làm cả.
Những cái diện tích mà làm bắp phao chua cải thì có.
Thể thu hoạch vào cuối sát Tết và cuối Tết và sau Tết thì tiếp tục làm.
Bên cạnh đó, bà con nông dân cần thường xuyên thăm nắm đồng ruộng.
Chăm sóc và bón phân kịp thời đối với diện tích cây vụ đông đã gieo trồng.
Những diện tích không thể gieo trồng ngô thì chuyển sang các loại cây có thời vụ ngắn như rau màu các loại.
Nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế, đặc biệt ưu tiên các loại rau có chất lượng để phục vụ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.